Trong buổi sáng khai mạc, trong không gian của điệu lý câu hò phương Nam, sau lễ nổi lửa nhóm bếp.
Hơn 60 gian hàng đến từ nhiều địa phương ở miền Tây Nam Bộ, miền Trung, từ nhiều làng nghề.
Với các nghệ nhân nấu bếp đã bắt tay vào chế biến và giới thiệu với du khách các món ăn ngon, truyền thống.
Liên hoan năm nay theo phương châm chú trọng về chất lượng và đảm bảo nghiêm ngặt yêu cầu vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, ban tổ chức còn dừng lại khung cảnh một Sài Gòn xưa.
Cho thực khách một không gian thưởng ngoạn và thưởng thức những món ăn truyền thống.
Các làng nghề thủ công như làm gốm cũng mang tới một sân chơi tập thể chế tác đồ gốm cho các em học sinh. Sự kiện Liên hoan ẩm thực đất phương Nam đã diễn ra 8 mùa liên tục và đã trở thành một sự kiện định kỳ.
Của ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh. Và tại lần thứ 8 này thì lễ hội cũng tiếp tục duy trì phương châm là tiếp tục phát triển du lịch kết hợp với ẩm thực, quảng bá những nét tinh hoa, tính độc đáo và đa dạng phong phú của ẩm thực vùng đất phương Nam. Qua đó góp phần bảo tồn, gìn giữ và phát huy các giá trị ẩm thực truyền thống trong cái giai đoạn hội nhập hiện nay.
Riêng năm nay thì với quy mô tổ chức như vậy, chúng tôi mời được hơn 17 đơn vị của các tỉnh thành và ba mươi mấy đơn vị của thành phố.
Đặc biệt trong đó có một số đơn vị trong hệ thống của Sài Gòn Tourist để tham gia cái liên hoan ẩm thực đất phương Nam.
Với quy mô như vậy là 60 gian hàng giới thiệu tất cả những cái món ngon của.
Các vùng miền tại cái liên hoan này.
Tại liên hoan cũng sẽ có những hoạt động giao lưu văn hóa nghệ thuật, những cái khung cảnh tái hiện về hình ảnh Sài Gòn xưa.
Và các hoạt động biểu diễn chế biến phục vụ ẩm thực, biểu diễn bartender, vân vân.
Với sự quy tụ của các nghệ nhân của các vùng miền trong cả nước.
Thì hy vọng liên hoan sẽ tạo ra một cái sân chơi thú vị cho du khách trong dịp hè.
Và qua đó sẽ góp phần quảng bá cho ẩm thực của vùng đất phương Nam nói chung và Việt Nam nói riêng.
Trong không gian sông nước và hình ảnh phố Sài Gòn xưa là các khu ẩm thực có tên Sài Gòn xưa. Ôi trời
Với những món ăn truyền thống và cách ăn trên vỉa hè vui nhộn và ngẫu hứng.
Khu bánh và chè giới thiệu các món bánh như bánh xèo gấc Cần Thơ, cốm nổ, bánh tráng ngọt.
Nghệ thuật trà sen, sản vật của làng bột Đồng Tháp, vân vân.
Bên cạnh đó là các khu công nghệ rau sạch, giới thiệu sản phẩm của các cơ sở tên tuổi.
Khu bia Việt là những khu mang nét.
Hiện đại, bên cạnh các khu có nét xưa như khu chợ địa phương, như chợ gia súc, chợ nông sản.
Khu làng nghề truyền thống dệt chiếu, làm bún, làm sữa đậu nành, v v.
So với các liên hoan lần trước thì tại liên hoan lần thứ 8 này.
Chúng tôi không chỉ chú trọng đến các hoạt động là biểu diễn, chế biến ẩm thực.
Còn chú ý đến các hoạt động tương tác cho du khách.
Du khách có thể tham gia những hoạt động như tham gia chế biến bánh xèo.
Ngoài ra đây là một góc tái hiện về Sài Gòn xưa.
Sẽ có những hoạt động văn hóa, văn nghệ phục vụ theo tiêu chí này.
Thì sẽ tạo cho một cái không gian cho du khách đến đây không chỉ thưởng thức về ẩm thực.
Mà còn thưởng thức văn hóa nghệ thuật, có những cái góc lặng để nhớ về ẩm thực truyền thống.
Với những không gian truyền thống.
Chúng tôi được cái sự hỗ trợ của Ban An toàn vệ sinh thực phẩm thành phố.
Nghĩa là thường xuyên có 8 cán bộ nhân viên túc trực trong suốt những ngày lễ hội.
Để vừa là kiểm tra, vừa là lấy mẫu, vừa là góp ý cho những cái gian hàng khi phục vụ cái ẩm thực cho công chúng.
Đảm bảo cái yếu tố an toàn vệ sinh thực phẩm được đặt lên hàng đầu.
Một trong những món ăn dân dã mà độc đáo của miền Tây là món bánh xèo, bánh khọt, vân vân.
Làm từ bột gạo trộn gất của nghệ nhân Trần Văn Bình tới từ thành phố Cần Thơ.
Theo nghệ nhân, trước đây bà con hay làm các loại bánh từ bột gạo trộn với bột nghệ.
Nhưng ông đã bỏ ra nhiều năm để nghiên cứu đưa bột.
Gấc vào thay cho bột nghệ, tạo màu cho bánh đẹp hơn, vị lạ hơn và thêm vitamin cho thực phẩm. Trong ẩm thực, nhà tin học.
Đặc biệt, món bánh xèo của nghệ nhân Trần Văn Bình không hề sử dụng mỡ hay dầu trong chế biến. Ngày xưa cái bánh xèo lúa nước này làm bằng cái bột nghệ, ăn cũng có cái chất dinh dưỡng, nhưng mà tôi nghiên cứu sao mình không lấy cái trái gấc đưa vào cái bánh xèo, vì trái gấc có vitamin A và C, bổ mắt, chống lão hóa da nếu mà ăn.
Nhiều nó tốt cho sức khỏe. Tôi đưa vô cái bánh xèo cũng thành công và giữ cái ẩm thực là ở Cần Thơ được là Cục Du lịch Hà Nội cấp cái huy chương vàng.
Khác hẳn với bánh xèo địa phương khác thì bánh xèo tôi không có dùng dầu mỡ.
Đây là lần đầu tiên cái khu ẩm thực làng bột Sa Đéc tụi em đến đây để quảng bá những cái đặc sản của địa phương Đồng Tháp.
Và đặc biệt là những cái sản phẩm làm từ bột của làng bột Sa Đéc.
Làng bột Sa Đéc thì có hơn 100 năm và mấy trăm hộ dân đang làm sống.
Nghề làm bột và hoàn toàn từ nguồn thiên nhiên như là nhờ cái nước sông con rạch Ngã Bát.
Cũng như là những cái hoa dâm bụt, nhựa hoa dâm bụt, vân vân.
Và con người dân ở đó thì sống bằng nghề bột bao nhiêu lâu nay.
Và đặc biệt là không hề có chất hóa chất hay phụ gia gì.
Một điều đặc biệt nữa của liên hoan năm nay là có sự hiện diện của các gian hàng chế biến món ăn.
Đến từ nước ngoài như Nga, Ấn Độ, vân vân, bên cạnh các gian hàng ẩm thực truyền thống.
Vì những hương vị khác lạ trong ẩm thực của nước ngoài.
Cũng như hồi nhớ về những món ăn truyền thống của quê hương đã từng nuôi lớn mình.
Dạ, hôm nay là có các loại như là bánh trứng thịt gà, bánh trứng phô mai, cơm cà ri Ấn Độ.
Và em thấy đặc biệt nhất là cơm cà ri Ấn Độ, bởi vì nó được làm từ gạo của Ấn Độ.
Rồi gia vị là từ gia vị của Ấn Độ và do người Ấn làm luôn.
Bởi vì nó sẽ có hương vị riêng, không có giống như.
Những loại cà ri ở Việt Nam.
Còn bánh trứng thì em thấy cũng rất là lạ, nó không có bột, không có giống như là những loại bột ở đây.
Hôm nay có lễ hội ẩm thực, em muốn đến đây tìm hiểu và muốn ăn lại những món ăn.
Mà ngày xưa để tìm lại cái hương vị mà mẹ em nấu.
Và ở đây có rất là nhiều đồ ăn mà mang hương vị của miền Tây Nam Bộ.
Ví dụ như là chè rồi khoai nướng này nọ.
Chung là rất là ngon.
Em rất là thích.
Thưa quý vị, thưa các bạn, diễn ra cùng lúc với Liên hoan ẩm thực đất phương Nam.
Lễ hội trái cây Nam Bộ thường niên lần thứ 14 đã được Sở Du lịch, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sở Công Thương thành phố phối hợp cùng Công ty Cổ phần Du lịch Văn hóa Suối Tiên tổ chức.
Lễ hội là sự kiện văn hóa, du lịch giới thiệu cho du khách và người dân thành phố sự đa dạng của các loại trái cây vùng sông nước Nam Bộ.
Tôn vinh những thành tựu trong sản xuất nông nghiệp, giới thiệu bộ môn tạo hình từ trái cây độc đáo.
Vừa tạo một sự kiện thu hút khách du lịch mang tính cạnh tranh trong khu vực.
Cũng vừa là một sân chơi mang tới một cơ hội học hỏi cho các em học sinh vào dịp nghỉ hè.
Với sự phối hợp chuyên môn của các ngành du lịch, công thương và nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Lễ hội trái cây Nam Bộ lần thứ 14 có nhiều hoạt động phong phú và đậm nét văn hóa như chợ nổi trái cây.
Hội thi trái ngon an toàn Nam Bộ.
Nghệ thuật tạo hình bằng trái cây.
Diễu hành trái cây khổng lồ kết hợp với trình diễn thời trang với họa tiết trái cây.
Bên cạnh đó còn có các cuộc triển lãm như khu vườn kỳ hoa dị thảo.
Trưng bày sinh vật cảnh, thủy sinh, triển lãm trưng bày nông cụ và vùng miền với chủ đề Sức sống Việt Nam.
Những hoạt động đó sẽ thu hút sự quan tâm của du khách.
Và là cơ hội cho các em học sinh học hỏi thêm về thiên nhiên, về lao động sản xuất của cha ông.
Với cái lễ hội này, chúng tôi mong muốn khẳng định lại giá trị đó của nông sản Việt Nam.
Qua đó tôn vinh, động viên những người nông dân ngày đêm cần cù lao động.
Có những quả ngon cung cấp cho người dân thành phố.
Tiếp tục lao động, tiếp tục sản xuất, tiếp tục nâng cao chất lượng của các sản phẩm nông trái.
Để đưa thương hiệu trái cây Việt Nam góp phần kích cầu tiêu dùng nhiều hơn.
Và tại những mùa lễ hội năm tới, chúng tôi sẽ tiếp tục giới thiệu những cái mặt hàng trái cây điển hình xuất khẩu của Việt Nam.
Thông qua hội thi trái cây.
An toàn Nam Bộ, đồng thời cũng sẽ tổ chức giao lưu trái cây Việt Nam hội nhập với trái cây thế giới.
Trong cái lễ hội ngày hôm nay thì Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố.
Có tổ chức cái hội thi trái ngon an toàn Nam Bộ lần thứ 10.
Có thể nói đây là cái điểm nhấn của cái lễ hội tại Suối Tiên trong cái suốt cái tháng 6 năm 2018 này.
Hội thi trái ngon an toàn Nam Bộ có thể nói đây là một cái sân chơi văn hóa của những cái hộ, những cái trang trại làm vườn.
Để tạo điều kiện góp phần cho các hộ làm vườn không chỉ của thành phố Hồ Chí Minh mà còn là các tỉnh miền Đông Nam Bộ, miền Tây Nam Bộ và một số tỉnh khác tham gia trưng bày giới thiệu sản phẩm của mình.

Có những em nó chưa có phân biệt được cây lúa với lại cây sả là như thế nào.
Do đó cho nên là chúng tôi cũng có đề nghị với ủy ban, với lại sở làm một cái sân chơi cho các em để nghỉ hè là tập trung các em về đây.
Bởi vì suốt cả năm này các em lo học tập với lại ăn nghỉ rồi chứ không có hoạt động ở ngoài trời.
Do đó cho nên là có một cái chỗ để các em sinh hoạt, để nắm bắt thực tế của xã hội, cây trồng con vật này kia để cho các em phát triển sau này tốt hơn.
Một trong những ưu tư của ban tổ chức là câu chuyện làm sao để trái cây Nam Bộ thực sự là trái cây sạch và an toàn.
Bởi từ nhiều năm nay, trái cây Nam Bộ đã bị mang tiếng bởi những người sản xuất cũng như thương lái về chuyện lạm dụng hóa chất như thuốc trừ sâu, thuốc kích thích tăng trưởng.
Hóa chất dưỡng tươi trái cây, v v.
Lễ hội cũng muốn nhắn gửi một lời đến các nhà sản xuất, các thương lái, hãy cùng nhau phục hồi lại uy tín thương hiệu cho trái cây Nam Bộ.
Làm sao để trái cây thực sự sạch, an toàn?
Hiện nay thì trái cây đã mang tiếng rất nhiều là vì xịt thuốc, phun thuốc và ngâm thuốc.
Do đó cho nên là người dân bây giờ rất ít dám sử dụng trái cây bán ngoài chợ.
Do đó cho nên là tôi có đề nghị với anh Tuấn.
Tổng đốc đây nè, trái cây mình trưng bày ở đây làm thế nào để làm cho nhà vườn đó đừng có cái suy nghĩ là phải cho thuốc vô để cho trái cây nó tốt, nó mơn mởn để mà thu hút được khách.
Tôi cũng muốn qua cái truyền thông này kêu gọi nhà vườn hãy suy nghĩ nhân văn một tí, là đừng có xịt thuốc, đừng có làm gì hết để mà.
Bảo vệ cái sức khỏe của chúng ta.
Lễ hội năm nay còn xuất hiện những loại trái cây được nhập vào và trồng tại đất Nam Bộ cho kết quả rất khả quan.
Có hương vị thu hút người tiêu dùng và phục vụ xuất khẩu.
Ví dụ như giống xoài Đài Loan có vị thanh, được trồng ở vùng Sóc Trăng.
Giống chanh không hạt xuất xứ từ Mỹ, có hương vị thơm, mọng nước, được trồng tại nông trại Hải Âu, tỉnh Long An.
Đó là nét mới của lễ hội, mở ra nhiều cơ hội cho quá trình làm phong phú trái cây bản địa ở miền đất phương Nam.
Đây là cũng như là xoài giống xoài ở Đài Loan của em rể tôi từ Đài Loan đem về trồng.
Cho nên nó chỉ có độc quyền là cái giống của nó thôi, cho nên công ty ở Suối Tiên này là tới lễ hội 3 tháng hè này là.
Công ty này, ở công ty Suối Tiên này là mời ở tụi tôi ở nhà vườn trồng cái giống xoài này đem lên đây để bán.
Giới thiệu sản phẩm ở Đài Loan đem về Việt Nam mình trồng.
Em mang tới hội chợ này là chanh không hạt Vika, chanh này xuất xứ từ Mỹ, trồng ở đất Long An của mình.
Hiện tại là gia đình đang canh tác khoảng 10 hecta.
Rồi ở gia đình có xưởng sản xuất đóng gói xuất khẩu đi các nước ở châu Âu, Trung Đông với lại Trung Quốc.
Chanh này đặc tính nó là không có hạt, nước nhiều, vỏ mỏng.
Vâng, thưa quý vị, thưa các bạn, phóng sự về Liên hoan ẩm thực đất phương Nam lần thứ 8 tại công viên văn hóa Đầm Sen.
Và lễ hội trái cây Nam Bộ lần thứ 14 tại công viên văn hóa du lịch Suối Tiên, những sự kiện văn hóa du lịch quan trọng của thành phố.
Mở đầu cho mùa du lịch lễ hội đầu hè đã tạm khép lại chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Một lần nữa, chúng tôi xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị và các bạn liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong lần phát sóng tiếp theo.